Đây là một cái mô hình đầu tiên mà chúng tôi tạo ra học tại hệ thống cà phê đầu tiên.
Thứ hai, tất cả các lớp chỉ có 6 bạn.
Cái thứ ba đó là mô hình học linh động.
Cứ là từ thứ hai đến thứ sáu.
Học viên họ được chọn cái lịch học dựa theo cái sự lịch học của họ.
Chứ không nhất thiết phải là 2, 4, 6 hay là 3, 5, 7.
Để tạo ra sự gọi là sự linh động cho tất cả mọi người.
Và cuối cùng là chúng tôi xây dựng một hệ thống công nghệ để quản trị trên diện rộng. Có nghĩa là nếu.
Học viên có thể book một cái lịch học trên cái app mà chúng tôi tự thiết kế.
Và thứ hai nữa đó là sự đánh giá giáo viên dựa trên cái app đó.
Có nghĩa là chúng tôi biết được là học viên của họ có hài lòng với dịch vụ mà chúng tôi mang ra trên diện rộng hay không.
Điểm nhấn đặc biệt của Talk Cafe chính là việc kết hợp mô hình quán cà phê và dạy tiếng Anh vào buổi tối.
Quy mô mỗi lớp tối đa chỉ 6 người với một mức giá khá mềm từ 50.

ngoài ra mức học phí của talkcafe là sáu mươi đồng một buổi
Cà phê cũng được tính khác nhau.
Nó được tính dựa trên sự chuyên cần của học viên và chia theo từng buổi với lịch học linh động.
Nếu học viên đi học đều đặn và chuyên cần thì mức học phí sẽ được tính thấp hơn.
Việc liên kết với các quán cà phê cho phép Talk Cafe tận dụng không gian và cơ sở vật chất tại quán.
Tiết kiệm tối đa chi phí thuê mặt bằng, đầu tư trang thiết bị.
Ngược lại, các quán cà phê cũng có thêm khách hàng sử dụng sản phẩm thức uống của quán.
Đó chính là các học viên.
Thì hiện nay thì tất cả các chi nhánh đều có trên 80 người học.
Và doanh thu mang lại trung bình nó khoảng từ bán cà phê và từ việc học nó hơn 100 triệu một tháng cho một quán.
Doanh thu chúng tôi đến từ cà phê thì khoảng 30 triệu cho một quán.
Còn lại là tiếng tiếng Anh khoảng 70 triệu.
Hiện nay ở riêng thành phố Biên Hòa chúng tôi đã có khoảng chúng ta đã có 4 chi nhánh.
Đó là bốn quán cà phê với tổng hơn 300 học viên.
Thì hiện nay tất cả các quán đều có lợi nhuận và doanh thu tốt.
Đảm bảo hoạt động lâu dài cho thóp.
Để Talk Cafe có thể hoạt động tốt.
Ngoài tuyệt chiêu liên kết để giảm thiểu chi phí.
Thì ngay từ đầu, Minh Quyền và các cộng sự bắt tay xây dựng một phần mềm quản lý.
Hệ thống phần mềm của Talk Cafe cho phép giáo viên, học viên chọn giờ, ngày học và địa điểm học.
Với phần mềm ưu việt, cách vận hành khoa học tiếp tục chính là một lợi thế cạnh tranh khác của Talk Cafe.
Hiện nay thì Talk cho phép học viên họ đăng ký từng buổi học ở trên điện thoại.
Và sau trước khi đến học thì họ chỉ cần book vào hôm nay có đi học.
Là sẽ biết được là hôm nay mình.

Và sau mỗi buổi học là mình sẽ được đánh giá giáo viên.
Từng giáo viên một trong từng lớp.
Và họ sẽ kiểm tra được là trong lịch sử mình đã học những cái lớp nào, ngày nào.
Công nghệ mà Talk đang áp dụng đó là chúng tôi cho phép học viên được book lịch học cho chi nhánh nào họ gần nhất.
Có nghĩa là giả sử chúng tôi có một chi nhánh ở quận nhất.
Chúng tôi có một chi nhánh ở quận 4, chi nhánh Tân Bình.
Thì vào lúc 5 giờ chiều, các anh chị đang ở gần chi nhánh nào nhất?
Anh chị có thể book lịch ở đó.
Chứ không nhất thiết anh chị phải từ quận nhất.
Mà chạy phải Tân Bình để đi học.
Nó giảm được cái chi phí đi lại.
Xăng xe và ô nhiễm môi trường.
Đó là tạo sự tiện lợi.
Với mong muốn đưa Talk Cafe tiếp tục phát triển.
Ninh Minh Quyền đã chủ động đi tìm kiếm sự hỗ trợ của những người trong ngành.
Hiểu ngành cũng như cùng chí hướng nâng cao khả năng sử dụng tiếng Anh cho người Việt.
Khi Minh Quyền đi gọi vốn.
Mặc dù nhận thấy mô hình rất tiềm năng.
Nhưng các nhà đầu tư không khỏi quan ngại về việc thiếu đi rào cản đặc biệt.
Thêm nữa, việc mở rộng thêm nhiều chi nhánh.
Cũng đưa nhà sáng lập đến với bài toán.
Làm sao để đảm bảo chất lượng đồng đều và nguồn cung giáo viên?
Hiểu rõ quan ngại này, Minh Quyền tự tin khẳng định.
Hiện tại không có mô hình dạy tiếng Anh nào.
Có thể đưa ra mức giá từ 50 đến 60 nghìn đồng một buổi.
Hầu hết các trung tâm ngoại ngữ đều phải thuê mặt bằng lớn.
Trong khi đó, Minh Quyền đang thuê lại các quán cà phê diện tích rộng.
Với mức giá chỉ từ 6 triệu đồng mỗi tháng.
Tại sao mà tôi lại bán một cái giá đó là 65.000 với lớp 6 người?
Thì thực sự về mặt chi phí đầu tư.
Thì hiện nay cả đất nước này không ai có thể bán được giá đó.
Chỉ có thể bán được giá.
Cái học phí này khi chúng ta kết hợp với một đối tác khác.
Thì mới có thể phát triển nhanh được.
Có nghĩa là chúng tôi áp dụng giống như Uber hay là Grab.
Chúng tôi liên kết với tất cả các quán cà phê.
Cùng chia sẻ mặt bằng.
Và từ đó giảm cái học phí thấp nhất cho tất cả mọi người.
Trong lần kêu gọi vốn tại chương trình Shark Tank Việt Nam mùa.
với tài thương thuyết pháp
Tài thương thuyết khôn khéo, sự thông minh và phần trình bày thuyết phục.
Ông chủ của Talk Cafe đã nhận được nhiều lời khen ngợi từ các nhà đầu tư.
Sau khi được Chủ tịch Tập đoàn Giáo dục E-Group cam kết đầu tư 5 tỷ đồng.
Đổi lấy 45% cổ phần của Thóc Cà Phê.
Chàng trai 30 tuổi Đinh Minh Quyền đã sẵn sàng cho những buổi thẩm định.
Và thỏa thuận điều khoản để giải ngân.
Cũng như sự hỗ trợ nguồn lực khác từ khoảng 200 trung tâm giảng dạy của hệ thống này.
Thật sự là một cái điều may mắn khi chúng tôi tham gia chương trình Shark Tank Việt Nam.
Đó là sự đầu tư về vốn.
Hiện nay quy trình là chúng tôi sắp được giải ngân bởi SAP rồi.
Có nghĩa là sự ủng hộ từ phía doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Cái thứ hai đó là một số sự chia sẻ rất là thiết yếu về mặt kiến thức.
Đến từ các nhà kinh doanh thành công, đó là các Shark.
Hiện nay gần như chúng tôi chỉ là một cá nhân nhỏ.
Chúng tôi đang bị thiếu cái kiến thức về quản trị chuỗi như vậy.
Thì các việc mà các Shark tham gia đầu tư là điều rất tốt.
Về kiến thức, về tiền, về quan hệ và đặc biệt là có sự phát triển diện rộng được.
Đến thời điểm này từ.
Cà Mau tới Sapa tôi đã nhận được hơn 100 đề nghị hợp tác.
Từ các hệ thống cà phê khác nhau và đặc biệt có những chuỗi rất lớn.
Họ mong muốn Top trở thành một phần trong câu chuyện kinh doanh với họ.
Vì họ có mặt bằng, chúng tôi có con người và chúng ta kết hợp với nhau. Đó là.
Đó là sự nguyên tắc của sự phát triển win-win, là hai bên cùng thắng.
Trải qua hơn 2 năm hoạt động, Talk Cafe đã cho thấy hiệu quả rõ rệt.
Và dù vẫn tham vọng mở rộng quy mô cho thác cà phê lên hàng trăm địa điểm.
Nhưng với Đinh Minh Quyền, đầu tư vào lĩnh vực giáo dục.
Không chỉ hướng đến lợi nhuận mà cần phải coi trọng hiệu quả và chất lượng đào tạo học viên.
Trên thực tế, Talk Cafe đã trở thành sự lựa chọn của nhiều người muốn học.
Và rèn luyện kỹ năng nói tiếng Anh.
Lượng học viên đến với Talk Cà phê ngày một tăng lên.
Trước đó thì em cũng có học ở một vài trung tâm.
Nhưng mà khi đến Talk thì em cảm thấy là giá như mà em biết Talk sớm hơn.
Dạ, thì em nghĩ là em sẽ giúp cho kỹ năng của em.
Được phát triển nhanh hơn.
Sau khi học qua nhiều môi trường thì em thấy.
Ở đây là kinh phí tốt hơn, rẻ hơn so với những nơi khác.
Đối với sinh viên thì em cảm thấy là rất là hợp lý.
Kiểu như là mình không biết phải diễn đạt cái ý của mình như thế nào.
Mình không có tìm được những cái từ trong tiếng Anh để mà mình diễn đạt.
Ý. Thì bây giờ thì.
Khi mà tham gia cái lớp học thì cái khả năng nói nó được cải thiện hơn.
Rồi mình cũng dạng hơn và tự tin hơn.
Em đang làm lễ tân ở bệnh viện Âu Cơ Biên Hòa.
Thì em đi học tiếng Anh nhiều nơi rồi.
Nhưng mà dạy theo cái kiểu là thầy nói rồi viết rồi mình lặp lại thôi.
Còn lại đây em rất là thích là cái cách là mình có thể nói.
Nói nhiều, mình nghe được nhiều.
Giao tiếp với nhau nhiều hơn.
Trong cái khâu mà đánh giá chất lượng của học viên.
Thì trung bình là một cái khóa học chúng tôi có 40 bài.
Thì cứ 8 bài chúng tôi cho học viên làm test một lần.
Để xem cái sự phát triển của họ.
Có nghĩa là một khóa học họ phải test 5 lần.
Và đặc biệt là họ phải có qua được bài đánh giá cuối kỳ.
Thì mới được gọi là lên một trình độ khác nhau.
Và đặc biệt là trung bình là cứ một khóa học chúng tôi lấy từ 3 đến 5 lần.
Phiếu khảo sát mức độ hài lòng của họ.
Và đặc biệt là đối với tiếng Anh nói, tiếng Anh.
Giao tiếp thì học viên họ sẽ tự thấy là họ có nói tốt hơn không.
Họ có nói lưu loát hơn hay không?
Điều đó rất quan trọng.
Cái cách mà chúng tôi đang vận hành để một cái lớp học.
Nghĩa là mỗi ngày học viên họ học một chủ đề trong cuộc sống.
Và chúng tôi cung cấp cho họ khoảng 20 đến 25 từ vựng mới.
Thì một khóa học như vậy họ sẽ được cung cấp khoảng 1.000 từ vựng mới.
Và thật sự mỗi một anh chị nào siêng năng.
Thì trung bình từ 2 đến 3 khóa là anh chị có khoảng 3.000 từ vựng.
Thì nó là đủ để cho một người.

Từ vựng để có thể giao tiếp trong cuộc sống và trong công việc.
Và ít nhất thì tôi mong muốn là các bạn học viên phải cam kết từ từ 2 tới 3.
Khóa, nghĩa là khi cái lượng từ vựng bạn đủ á.
Thì bạn sẽ có rất là nhiều cách để bạn giao tiếp trong cuộc sống của bạn.
Và trong công việc của bạn.
Đội ngũ giáo viên đang tham gia giảng dạy tại ba cơ sở của Talk Cafe.
Đều do đích thân Minh Quyền tuyển chọn.
Họ có thể là người đi làm ở các công ty, doanh nghiệp.
Nhưng cũng có thể là giáo viên hoặc những sinh viên ưu tú của các trường ngoại ngữ.
Ngoài chuyên môn.
Họ phải là những người thân thiện, cởi mở.
Để học viên cảm thấy thích thú trong khi học.
Về lâu dài, Talk Cafe dự định sẽ ký kết các hợp đồng với khoa ngoại ngữ của các trường đại học lớn.
Để có được những giáo viên chất lượng đứng lớp.
Đảm bảo đầu vào của giáo viên.
Thì khi mình nộp hồ sơ vào Talk.
Thì mình được kiểm tra bởi anh founder.
Là anh.

Thì mình được kiểm tra rất kỹ về những cái.
Cái mảng những cái nội dung trong tiếng Anh.
Như là phát âm rồi cách mình diễn giải vấn đề.
Và sau đó thì mình phải qua một cái khóa training.
Rất là kỹ càng.
Và sau đó thì phải có những cái lớp dạy thử.
Và sau đó họ đánh giá.
Họ đánh giá thì.
Và mình may mắn đã vượt qua.
Thì đó là cái quy trình tuyển chọn.
Lớp học này thì rất là đặc biệt.
Do là môi trường ở đây rất là linh động.
Thứ nhất là giáo viên có thể.
Dạy ở đây bằng những cái buổi.
Mà giáo viên rảnh.
Chứ không có phải là ép buộc.
Hoặc 357 như các trung tâm khác.
Cho nên là tôi rảnh mấy buổi một tuần.
Thì tôi có thể đến Talk đăng ký được.
Bao nhiêu buổi nên là tôi rất là cảm thấy thích.
Môi trường ở đây.
Hiện tại, giáo viên của Talk Cafe không chỉ là người Việt Nam.
Mà còn có những giáo viên, diễn giả.
Người nước ngoài cũng được mời đến.
Từ nhiều quốc gia khác nhau.
Giúp học viên phân biệt được cách phát âm.
Cũng như biết thêm được nhiều nền văn hóa trên thế giới.
Các giáo viên phải có.
IELTS 6 chấm trở lên.
Và thứ ba, tất cả giáo viên phải có sự chuẩn bị bài.
Ở nhà trước khi được tham gia giảng dạy.
Và có sự đánh giá của chúng tôi.
Trước khi chúng tôi cho họ được.
Dạy tham gia vào lớp học.
Chúng tôi luôn có một hệ thống đào tạo giáo viên.
Và đặc biệt là.
Cái chất lượng giảng dạy phải do chính học viên.
Họ đánh giá dựa trên hệ thống.
Tiêu của chúng tôi là mỗi ngày chúng tôi sắp xếp.
Một bạn giáo viên nước ngoài.
Đến từ các quốc gia khác nhau.
Có thể là Philippines, có thể là.
Ấn Độ, có thể là Trung Quốc, có thể là Mỹ.
Để mỗi ngày học viên.
Có cái cơ hội để nói chuyện.
Và bắt được cái giọng.
Của một từng quốc gia.
Bởi vì hiện nay chúng ta thấy là rất nhiều quốc gia.
Đầu tư cho Việt Nam đến từ Trung Quốc, đến từ Ấn Độ.
Và cái giọng nói của họ.
Không phải là giọng nói của người Mỹ.
Vậy liệu người Việt Nam có nghe được những giọng đó hay không?
Hay là Hàn Quốc.
Nên tại sao chúng tôi đang ưu tiên là mỗi ngày một quốc gia.
Đến để cùng tham gia giảng dạy.
Đó là bạn giáo viên nước ngoài.
Chứ không chỉ riêng là giáo viên người Anh hoặc là người Mỹ.
Để tăng cái độ tương tác.
Cho học viên với tiếng Anh toàn cầu.
Với việc bắt tay chủ tịch APAC Leader.
Talk Cafe có thể tận dụng những kinh nghiệm.
Và lợi thế của một ông lớn trong ngành đào tạo tiếng Anh.
Để mở rộng thị trường.
Đánh mạnh vào phân khúc giá rẻ.
Dành cho sinh viên và công nhân đi làm.
Gần đây, Talk Cafe cũng liên tục nhận được.
Nhiều lời đề nghị hợp tác.
Có lợi từ các ông lớn cà phê.
Cũng như nhiều hệ thống các chuỗi cà phê quy mô.
Ở các tỉnh thành trong cả nước như Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Cà Mau.
Hay Sapa, Đà Lạt.